ví dụ muối chẳng hạn rồi mình cho nước cốt riền vào là nếp
Nhân đậu xanh thì cái bánh truyền thống á, cái bánh ngày xưa mà làm bằng tay á thì họ không có làm cái công đoạn này. Mình làm cái công đoạn này bởi vì á, thứ nhất nó sẽ làm cho cái nhân nó vuông vức, cái gì nữa là nó sẽ lùa hết không khí ra khỏi cái nhân. Nó vừa là đẹp bánh, vừa chắc bánh và bánh giữ được lâu hơn. Ở các khâu vận hành bằng máy đều có nhân công đảm nhiệm giám sát. Lá dong được đem.
ngâm xong rồi mình hấp mình đồ như đồ xôi đó
Xong rồi mình hấp, mình đồ như đồ sôi đó. Người sáng tạo ra hệ thống này mất 2 năm để vận hành.
Cái khó lớn nhất không phải là chỗ làm bánh chưng bằng máy.
Mà ở việc sáng tạo nên những cỗ máy này.
Anh Tưởng đầu tư nhiều vào việc nhập khẩu và thử nghiệm linh kiện máy móc.
Để cấu thành từng chiếc máy đảm nhận những công đoạn riêng.
Kiến thức về mặt vật lý, cơ khí của mình có.
Từ thời trẻ mình đã thích về cơ khí rồi, mình làm suốt tới giờ.
Như cái máy là các bạn đang đứng đây là hoàn toàn mình làm hết.
Mình mua mọi thứ về mình tự làm hết, thiết kế và cân chỉnh.
Phần chính của cái máy này là bộ phận ép bằng hơi.
Mình có thể cân chỉnh được cái lực ép bao nhiêu ký là do mình.
Để đạt được cái độ ép nhất định của cái máy.
Cái nồi đằng sau không nó mất mình khoảng 1 năm rưỡi.
Thời gian hoàn thành thô nó khoảng tầm có 6 tháng thôi.
Nhưng mà sau đó thì quá trình mình chạy và vận hành á.
Mình thấy có những cái điểm nó chưa đạt.
Mà chính vì chưa đạt thì mình sẽ phải chỉnh sửa.
Thì cái việc chỉnh sửa không, mình sửa cái nồi khoảng hơn 10 lần.
Thì hiện nay bánh là chủ yếu mình bán cho những.
Mình chia sẻ cho những người thân, người quen ăn thôi.
Chứ mình chưa có đưa ra hệ thống phân phối chính thức.
Cho tới nay thì tất cả các mẻ nấu của mình đều có sự thay đổi về cách nấu.
Cho tới khi nào mà mình có thể tìm được cái công thức ngon nhất.
Mà mình cảm thấy ổn định rồi.
Thì lúc đó mình mới nghĩ tới chuyện mà đưa ra phân phối thị trường.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Nhiều điểm đón trả khách taxi trên địa bàn thủ đô bị các phương tiện khác chiếm dụng.
Quất thăng tiến, loại cây mới lạ được nhiều người săn đón dịp Tết Canh Tý.
Thưa quý vị.
Bất kỳ.
Ai trong chúng ta khi đang điều khiển phương tiện tham gia giao thông bình thường.
Mà đột nhiên bị dừng lại do phương tiện khác dừng đỗ sai quy định.
Thì chắc hẳn là đều cảm thấy khá là khó chịu phải không ạ?
Tuy nhiên thì nhiều người khi gây ra sự khó chịu đó thì lại không nhận thấy sự vô ý thức của mình. Đã dừng đỗ sai quy định, phương tiện này còn dừng hẳn sang làn ngược chiều. Điều này đã gây ùn ứ trong chốc lát. Và khi muốn lưu thông thì chính phương tiện này cũng lại gặp khó khăn hơn. Vâng, cũng liên
Đến việc dừng đỗ sai quy định thì mới đây thanh tra giao thông.

và khi muốn lưu thông thì chính phương tiện này cũng lại gặp khó khăn
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, hiện nay nhiều cơ sở không tuân thủ quy trình sản xuất và sử dụng các loại hóa chất bảo quản độc hại không an toàn khi đưa hoa đỗ quyên ngủ đông về Việt Nam tiêu thụ.
Do đó có thể gây ra nhiều ảnh hưởng đến sức khỏe như gây mẩn ngứa, chóng mặt, buồn nôn, khó chịu.
Vì vậy, người dân được cảnh báo có thể sử dụng hoa đỗ quyên khô trang trí nhưng đặt trong không gian thoáng mát, tuyệt đối không nên ăn mặc hoặc không nên ăn hoặc nếm thử vì có thể gây ngộ độc.
Vâng, vào thời điểm này thì các chợ hoa, vườn cây thì đã rất nhộn nhịp và tràn đầy không khí xuân.
Nhiều gia đình thì đã bắt đầu cùng nhau đi ngắm và lựa chọn cho mình những loài cây hoa rất là ưng ý cho dịp Tết.
Vâng, phóng viên của chúng tôi thì đã có dịp dạo quanh thị trường cây cảnh để xem là năm nay thì có những loại cây gì độc lạ và mới mẻ.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Chẳng hạn như là cây ngũ quả, cây thập quả hay là cây quất lộc bình ạ.
Và năm nay thì cũng có một loại cây đang được rất nhiều người săn đón, đó là cây quất thăng tiến ạ.
Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đi gặp gỡ với người nông dân đã sáng tạo nên loại cây độc đáo này.
Cháu chào chú ạ.
Chú ơi, từ đâu mà chú lại có ý tưởng là tạo nên.
Một cái cây quất rất độc đáo như này với cái tên gọi là quất thăng tiến ạ.
Sau một thời gian cũng nghiên cứu, mày mò tìm hiểu nghiên cứu thì và trong sách vở thì phát hiện ra là cây cần thăng nó là cùng họ với cây quất.
Và cái cây quất thì nó không có những cái bộ gốc hay thân nó cành nó xù xì, cổ quái và độc đáo như cái gốc cần thăng này.
Mà cái cây cần thăng thì lại có gai thì nhiều người là không chơi.
Không chơi làm cây cảnh nữa.
Thì tôi cách điệu đi là dùng cây gốc cây cần thăng để lai tạo với cây quất, tạo lên một sản phẩm độc lạ.
Vâng ạ, vậy thì để ghép được một gốc của cây cần thăng với cây quất như thế này thì phải mất thời gian bao nhiêu lâu mới có được sản phẩm như thế này ạ?
Và cái công đoạn khó nhất là gì ạ?
Nếu một cái cần thăng để ghép, bắt đầu từ khi ghép cho đến lúc thành phẩm thì nó cũng phải mất khoảng 2-3 năm.
Cái việc ghép thì nó không khó.
Nhưng cái khó là làm sao tạo.
Chọn được những cái bộ gốc nó xù xì, nó độc đáo để tạo điểm nhấn làm những cây quất.
Và sau đấy thì sau khi ghép xong thì một cái điều nữa là cái khâu chăm sóc nó cũng đòi hỏi tỉ mỉ và cầu kỳ.
Bởi vì cái rễ, bộ rễ của nó cũng rất là nhạy cảm.
Nếu ta chỉ dùng cái lượng phân quá đi một tí có khi cũng vẫn bị hỏng.
Ngay từ bây giờ, ông Trương Ngọc Xuân đang chuẩn bị những gốc cần thăng để ghép quất cho các năm Tết tiếp theo.
Mỗi năm ông chỉ đưa ra thị trường hơn 100 chậu quất thăng tiến.
Mỗi cây mang một dáng vẻ độc đáo riêng với giá giao động từ 2 đến 5 triệu đồng.
Một số cây có giá lên tới 15, 20 triệu đồng.
Chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý ạ.
Và đến thời điểm này thì nhà vườn đã bán được phần lớn các cây quất thăng tiến rồi.
Và nếu quý vị và khán giả muốn mua những loại cây độc đáo như thế này dành cho gia đình của mình thì hãy đến sớm vì số lượng đều có hạn.
Không chỉ Quất Thăng Tiến.
Thị trường năm nay còn có sự xuất hiện của nhiều loại cây độc lạ.
Như quất tài lộc với quả được ép khuôn hình thỏi vàng có chữ, quất hồ lô hay chậu hoa đào cổ rồng quận Ngũ Hành Sơn.
Hay đơn giản hơn là những cây quất bonsai trồng trong chậu gốm hình chú chuột.
Sự đa dạng ấy không chỉ giúp cho người dân có thêm những lựa chọn mới trong dịp Tết, mà còn tô điểm cho mùa xuân thêm rực rỡ.
Vâng, thưa quý vị, vài năm trở lại đây thì kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài nhiều ngày được coi là dịp để kích cầu du lịch.
Bởi xu hướng đi chơi dịp Tết đang trở nên phổ biến, nhất là nhóm gia đình trẻ.
Cho đến thời điểm hiện tại thì nhiều tour Tết đã kín chỗ. Sau đây sẽ là ghi nhận tại thị trường du lịch Đà Nẵng.
Công ty du lịch Việt Nam Travelmart, đơn vị này cho biết dịp Tết Nguyên đán, du khách lựa chọn đi du lịch nước ngoài có xu hướng gia tăng.
Tour đi các nước Đông Nam Á, khách đã đặt hết chỗ cách đây hơn một tháng.
Còn đối với các điểm đến như Nhật Bản, Hàn Quốc hay các nước châu Âu, công ty cũng đã ngừng nhận khách từ thời điểm Tết Dương lịch để kịp làm thủ tục.
Thuê nguyên tàu bay á, tức là charter thuê nguyên chuyến bay đó, thì cái giá tour nó vẫn như là giữ vẫn nguyên mức giá so với lại dịp ngày thường.
Nhưng mà còn những cái tour thông thường không có thuê nguyên chuyến bay thì những cái tour đó nó sẽ chênh lệch là cao hơn.
Tầm khoảng 30% giá tour.
Theo ông Cao Trí Dũng, Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng, so với mọi năm, tour du lịch Tết Nguyên đán dành cho du khách Đà Nẵng cũng như các tỉnh miền Trung đi nước ngoài đa dạng hơn với nhiều sản phẩm mới.
Cái lượng đặt tour từ Đà Nẵng tới miền Trung tốt hơn khá nhiều và dự kiến mức tăng.

Ở chiều ngược lại, khách trong nước và quốc tế đến với Đà Nẵng dịp Tết Nguyên đán dự kiến cũng tăng hơn so với mọi năm, tuy nhiên không phải là mức tăng đột biến.
Khách quốc tế tăng nhiều hơn, thì khách quốc tế ở các thị trường truyền thống tăng nhẹ khoảng từ 5 đến 10%. Khách ở một số thị trường mới thì tăng đến khoảng chừng 20 đến.
Khách nội địa thì cũng chỉ tăng ở mức trên dưới 10%. Như vậy điểm.
Đà Nẵng chúng ta đủ năng lực để đón một lượng khách lớn hơn trong dịp Tết Nguyên Đán.
Ngành du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết, trong dịp Tết Nguyên Đán.
Ngoài việc trang trí đường hoa và tổ chức bắn pháo hoa.
Năm nay thành phố có sự đồng hành của các doanh nghiệp.
Trong việc tạo những sản phẩm du lịch mới hấp dẫn để chào đón du khách.
Trong khi Việt Nam và một số nước ở châu Á đang trong những ngày tận hưởng không khí xuân.
Đón Tết âm lịch thì tại nhiều nơi khác trên thế giới.
Thảm họa vẫn đang xảy ra.
Các vụ cháy rừng vẫn đang hoành hành tại khu vực đông nam Australia.
Nhiều người dân của nước này đã phải xuống đường tuần hành.
Để phản đối cách thức ứng phó của chính phủ liên bang trong thảm họa nghiêm trọng này.
Tại bang New South Wales, nhiều người biểu tình đã mặc áo choàng đỏ tượng trưng cho lửa.
Và giơ cao biểu ngữ bày tỏ thái độ thất vọng vì chính phủ đã phản ứng quá chậm đối với thảm họa cháy rừng.
Theo giới phân tích thì thời tiết khô nóng kéo dài, thiếu mưa.
Trong khi diện tích khu vực quá rộng lớn là một trong những nguyên nhân chính.
Khiến cho các vụ cháy rừng lan rộng khó kiểm soát tại Australia.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến cho rằng chính sách ứng phó của chính phủ liên bang.
Đã không hữu ích trong việc kiểm soát các đám cháy.
Hiện chính phủ Australia đã cam kết chi hàng chục triệu đô la Mỹ.
Cho việc điều trị các vấn đề về sức khỏe tâm thần cho lính cứu hỏa và cư dân.
Trong các cộng đồng bị ảnh hưởng bởi cháy rừng.
Trở lại với hoạt động trước thềm Tết Nguyên đán.
Những chiếc đèn lồng rực rỡ và màn trình diễn ánh sáng sống động chào đón mùa xuân.
Vừa mở màn tại thành phố Đức Dương, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc.
Vâng, lễ hội đã thu hút hàng nghìn du khách cũng như người dân địa phương.
Đến tham quan chiêm ngưỡng ngay trong ngày đầu tiên.
Triển lãm đèn lồng Đức Dương là sự kiện truyền thống trong lễ hội mùa xuân.
Được tổ chức dịp cận Tết Nguyên đán tại Trung Quốc.
Năm nay, lễ hội có sự kết hợp hoàn hảo của ánh sáng với các công nghệ hiện đại.
Như hình chiếu 3D và trình chiếu trên mặt nước.
Mang đến một bữa tiệc hình ảnh sống động, lung linh, huyền ảo cho du khách. 今年 的 灯会
Lễ hội đèn lồng năm nay rất khác so với các chương trình truyền thống trước đây.
Đây là sự kết hợp về công nghệ cao, màn trình diễn thực sự choáng ngợp.
Tôi từng đến xem các buổi trình diễn đèn lồng khi còn nhỏ, cách đây rất nhiều năm.
Lễ hội thực sự sôi động, gợi lại cho tôi nhiều kỷ niệm tuổi thơ đẹp đẽ.
Chương trình năm nay có tổng cộng 18 cảnh quan theo chủ đề.
Và 56 hệ thống đèn.
Ban tổ chức hy vọng nghệ thuật sắp xếp tinh tế của đèn lồng.
Cùng cảnh quan ban đầu của công viên sẽ mang đến trải nghiệm hấp dẫn cho du khách.
Thông qua buổi trình diễn đèn lồng này, chúng tôi hy vọng sẽ đem đến niềm vui.
Hạnh phúc cho người dân tham dự, đồng thời gửi gắm thông điệp năm mới an khang.
Thịnh vượng cho tất cả mọi người.
Lễ hội sẽ kéo dài đến ngày 16 tháng 2 như một phần hoạt động của chính quyền địa phương.
Nhằm thúc đẩy loại hình du lịch trải nghiệm và kinh tế ban đêm. Thưa quý vị, chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới trên cả nước đang đạt được những thành công rực rỡ. Trở
Và Sống đẹp ngày hôm nay mời quý vị gặp gỡ những người nông dân chất phác.
Tại xã Hương Lâm, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Họ là những người đã tự nguyện phá rỡ ngôi nhà của mình, sẵn sàng hiến đất làm đường.
Thôn Nội Hương, xã Hương Lâm.
Trở lại những năm trước.
Nơi đây là con đường đất, lầy lội, hun hút sâu.
Khiến cho việc đi lại của hàng trăm hộ dân và những đứa trẻ rất khó khăn.
Và giờ đây, con đường trải dài bê tông.
Đối với những đứa trẻ này, con đường ước mơ bao lâu đã thành hiện thực.
Cái đường vừa đẹp vừa.
Rộng. Con có thích không? Con.
Trước kia mà chưa có đường thì chúng tôi thấy là nông thôn mới.
Đi vào nông thôn mới là rất khó khăn.
Cái đường này có đường ổ.
Ổ voi, ổ vịt rồi, ổ gà rồi.
Sau khi có con đường này thì đường rộng, máy móc đi lại nhiều.
Tự nhiên tất cả các hàng hóa, nhất là cái nghề mộc của địa phương hiện nay là có mấy chục hộ đang phát triển.
Thế mà giờ xe pháo là đưa gỗ về là lấy hàng đi là nó thuận tiện hơn nhiều.
Để có con đường trải bê tông đó, trong thôn Nội Hương, ai cũng nghĩ đến ông Phạm Văn Hữu.
Người đầu tiên đã tự nguyện hiến 40 mét vuông đất ở.
Và phá rỡ công trình vừa xây của gia đình.
Trị giá gần 100 triệu đồng để cùng bà con mở rộng, nâng cấp con đường.
Khởi đầu từ ông Hữu hiến đất, sau thì cả thôn làm theo.
Tâm lý cho đi là còn mãi.
Hiến ra một số tài sản, xong đổi lại quê hương mình sẽ đổi mới.
Con cháu mình sẽ được ấm no, hạnh phúc là suy nghĩ của những người dân nơi này.
Tất cả là vì cộng đồng xã hội.
Để mở mang con đường nó to tát cho nó rộng rãi.
Dân tình đi lại.
Cho nó thoải mái.
Đất hẹp ở thì còn hơn là đường nó hẹp.
Đường nó hẹp thì là đi lại là rất là vất vả.
Thôi thì nhà thì đất thì cũng có chật thật.
Nhưng mà tinh thần là vì những cái chung, những cái lợi ích chung.
Và cái tương lai của mai sau, vì nhu cầu của con người rồi là dân sinh phát triển.
Mỗi một ngày đều mong muốn lên.
Có những cái đường nó rộng rãi thì trong đó là con em nó học hành, nó đi lại nó dễ dàng rồi.
Là mình.
Những cái kiến thiết hoặc là làm gì nó cũng dễ dàng hơn.
Năm 2018, hưởng ứng phong trào hiến đất làm đường từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Sau tuyên truyền, người dân nhiệt tình hưởng ứng xây dựng nông thôn mới.
Hiện nay, xã Hương Lâm có trên 500 hộ tự nguyện hiến gần 10.000 mét vuông đất.
Và công trình nhà cửa trị giá hàng tỷ đồng để làm đường.
Là hệ thống tức là đường giao thông của thôn, của xã là được.
Cái đường trục của xã là cái chỗ hẹp nhất cũng 7 mét mà chỗ rộng nhất là 9 mét.
Câu chuyện về con đường mơ ước của xã Hương Lâm cho thấy.
Khi ý Đảng hợp lòng dân thì chắc chắn đó sẽ là điều kiện, là sức mạnh.
Để phát huy tối đa nội lực của cả vùng đất.
Tạo sức đột phá mới, đưa Bắc Giang vững bước trong tương lai.
Một mùa xuân tươi đẹp đang về.
những con đường mới rộng rãi trải dài bê tông

Như mang đến hy vọng cho người dân nơi đây.
Một tương lai tươi sáng với những ấm no, hạnh phúc.
Hình ảnh làng quê Thanh Bình với con đường bê tông khang trang.
Cũng đã thay cho lời kết của chương trình An ninh ngày mới sáng nay.